Một vụ nổ đã xảy ra vào ngày hôm qua trên tuyến đường ống vận chuyển khí đốt ở vùng Leningrad của Nga.
Vụ nổ đã tạo ra ngọn lửa lớn nhưng không đe dọa khu vực dân cư.
Thống đốc tỉnh Leningrad Alexander Drozienka cho hay, lực lượng cứu hỏa đang dập đám cháy gây ra bởi vụ nổ trên đường ống dẫn khí giữa Bengadovka và Koladova.
Theo dữ liệu sơ bộ, áp suất trong đường ống đã giảm và một nhà máy điện địa phương tạm thời chuyển từ sử dụng khí đốt sang dầu nặng để tránh sự cố xảy ra với hệ thống sưởi.
Bộ Tình trạng khẩn cấp Nga ghi nhận vụ nổ và đám cháy sau đó là do áp suất của một đoạn đường ống nằm giữa hai huyện nêu trên.
Giới chức Nga đang điều tra nguyên nhân vụ nổ và không đề cập đến khả năng bị phá.